Thưa quý vị, mới đây thì một vụ việc thương tâm đã xảy ra tại vườn quốc gia Xuân Thủy thuộc tỉnh Nam Định.
Khi một đoàn học sinh ở Hà Nội đến tham gia hoạt động trải nghiệm bắt ngao.
Vụ việc không mong muốn đã khiến cho một em học sinh và một phụ huynh trong đoàn bị đuối nước tử vong.
Vâng, liên quan đến vụ việc này, ngay sau đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Quận Nam Từ Liêm khẩn trương phối hợp cùng nhà trường giải quyết những việc liên quan.
Đồng thời yêu cầu các trường dừng các hoạt động trải nghiệm tự phát.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề nghị các trường trực thuộc, các phòng giáo dục đào tạo và các nhà trường.
Thực hiện nghiêm túc các quy định liên quan, có phương án bảo đảm an toàn cho học sinh khi tham gia các hoạt động xã hội.
Hoạt động trải nghiệm dã ngoại, tuyệt đối không tự tổ chức các hoạt động trải nghiệm mang tính tự phát.
Đồng thời đề nghị các nhà trường chủ động kiểm tra, giả soát.
Các điều kiện bảo đảm an toàn của đơn vị như cây xanh, điện lưới, cống, bể, tường rào, nhất là trong mùa mưa bão sắp tới.
Khi học sinh nghỉ hè, nhà trường vẫn cần thường xuyên có các biện pháp nhắc nhở.
Khuyến cáo học sinh không được chơi, đùa nghịch gần ao hồ, hố công trình, nơi tiềm ẩn nguy cơ đuối nước.
Không tự ý hoặc rủ nhau đi tắm, đi bơi khi không có người lớn đi cùng.
Vâng, chỉ mới đây thôi thì cũng tại Hà Nội đã xảy ra vụ việc các em học sinh bị ngộ độc tập thể khi tham gia dã ngoại.
Những vụ việc liên tiếp xảy ra khiến cho chúng ta không khỏi băn khoăn về những cơ chế đảm bảo an toàn cho học sinh.
Khi tham gia các hoạt động trải nghiệm ngoại khóa trong và ngoài nhà trường nói chung.
Vâng, xung quanh nội dung này ngày hôm nay chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn với tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Chuyên gia giáo dục trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngay sau đây.
trước tiên xin cảm ơn tiến sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình của hà nội
Thưa tiến sĩ, thì rõ ràng là sự việc vừa xảy ra ở vườn quốc gia Xuân Thủy với nhóm học sinh và phụ huynh ở Hà Nội.
Là một cái rủi ro mà đáng tiếc và không ai mong muốn ạ.
Tuy nhiên, qua câu chuyện này thì chúng ta thấy những cái vấn đề đang tồn tại trong việc tổ chức các cái hoạt động trải nghiệm hiện nay như thế nào?
Thưa tiến sĩ. Tôi nghĩ việc đầu tiên chúng ta có thể nhìn thấy là trải nghiệm và giáo dục kỹ năng sống là một trong những cái phần giáo dục rất là quan trọng.
Thế nhưng mà các đơn vị có trách nhiệm giáo dục trẻ như là.
Gia đình hay là nhà trường thì chúng ta lại bỏ bê.
Và cũng chính vì vậy cho nên là các phụ huynh và cộng đồng nói chung hiểu rất sai về ý nghĩa của trải nghiệm.
Rất nhiều người cho rằng đó chỉ là đi chơi thôi và bố mẹ tổ chức là được rồi, hoặc là đi chơi thôi cho nên là thích thì đi, không thích thì thôi.
Và chính vì vậy cho nên cái việc mà chúng ta tổ chức những cái buổi dã ngoại nó để xảy ra rất là nhiều vấn đề.
Thích thì chúng ta làm và chúng ta cảm thấy hình.
Như là hay thì chúng ta làm.
Chứ tất cả mọi thứ không xuất phát từ tâm sinh lý trẻ em hay là nhu cầu học của các con.
Hoặc là kiến thức của các con đến đâu và các con sẽ tiếp nhận cái gì.
Hoàn toàn không có những thứ như thế.
Ngoài ra nữa là tất cả những đơn vị tổ chức trải nghiệm, họ có đủ kỹ năng và họ có đủ hiểu biết để đảm bảo an toàn cho các con hay không.
Vấn đề thứ ba nữa là các đơn vị tham gia tổ chức trải nghiệm.
Thì họ liên quan gì?
Đến cái chương trình của các con và họ sẽ chịu trách nhiệm đến đâu.
Khi chúng ta làm không theo một hệ thống gì cả thì sẽ xảy ra rất là nhiều những vấn đề như vậy.
Những năm gần đây thì các hoạt động trải nghiệm trong và ngoài nhà trường thì đã được tổ chức thường xuyên hơn.
Và cũng đã tạo cho các con những sân chơi bổ ích ạ.
Tuy nhiên trong quá trình hoạt động thì vẫn xảy ra không ít vấn đề như ngộ độc, tai nạn và thậm chí là thương vong như câu chuyện vừa rồi ạ.
Vậy thì theo tiến sĩ, nguyên nhân ở đây là gì ạ?
Tôi nghĩ nguyên nhân lớn nhất là bởi vì chính từ các cơ quan quản lý giáo dục.
Chúng ta không đưa tất cả những cái quy chuẩn về đến nhà trường.
Ví dụ như là trong một năm học các con sẽ phải trải nghiệm bao nhiêu thời gian, với đầu điểm là như thế nào.
Và những kiến thức các con nhận được trong quá trình trải nghiệm là gì?
Và chúng ta sẽ đánh giá như thế nào về cái quá trình đó.
Đồng thời là chúng ta sẽ cung cấp, chúng ta sẽ giao quyền cho cơ quan nào để họ quản lý trải nghiệm.
Và các con sẽ tham gia các trải nghiệm đó như thế nào?
Tiếp tục là các cơ quan quản lý trực tiếp học sinh như nhà trường hay gia đình.
Chúng ta cũng không có những quy chuẩn liên quan đến trải nghiệm.
Và chính vì vậy cho nên chúng ta mới để xảy ra những câu chuyện như thế.
Vâng ạ, sau vụ việc vừa rồi thì Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã yêu cầu dừng tất cả các cái hoạt động trải nghiệm tự phát ạ.
Tuy nhiên thì rõ ràng là nhu cầu của các phụ huynh học sinh trong việc tổ chức các hoạt động trải nghiệm là nhu cầu chính đáng ạ.
Vậy chúng ta cần phải giải quyết vấn đề này như thế nào thưa tiến sĩ?
Tôi nghĩ cấm thì không nên rồi.
Bởi vì giáo dục là bao giờ cũng phải đòi hỏi sự trải nghiệm.
Thực tế mới là điều mà các con cần học chứ không phải là lý thuyết.
Chúng ta cần phải xem lại tất cả những quy định.
Nếu như có tất cả các quy định và tuân thủ các quy định thì sẽ không bao giờ có chuyện gì xảy ra cả.
Và chúng ta cũng để ý đến là ở các nước khác người ta đi trải nghiệm rất là nhiều.
Và ngay kể cả những cái trường hợp có nguy cơ hoặc gặp nguy hiểm.
Thì họ cũng luôn biết cái cách ứng phó và ứng xử như thế nào.
Vậy thì chúng tôi đặt ra câu hỏi là các cơ quan giáo dục họ đã dạy trẻ em cách ứng phó với các tình huống nguy hiểm hay chưa?
Và cách xác định các nguy cơ có thể đến với các con hay chưa?
Nếu như trước khi đi trải nghiệm các con đều được học việc này thì chắc chắn những vấn đề này sẽ không xảy ra.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Thủ tướng chỉ đạo quyết liệt tháo gỡ.

Sản xuất kinh doanh là nội dung chính sẽ có trong cụm chính sách sau đây.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo quyết liệt, hiệu quả, có kế hoạch, thời hạn cụ thể.
Hoàn thành các nhiệm vụ giải pháp đề ra trên các lĩnh vực nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho sản xuất kinh doanh, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp, người dân.
Công điện được đưa ra khi tình hình kinh tế thế giới tiếp tục biến động phức tạp, khó lường, tác động ảnh hưởng tiêu cực đến sự phục hồi và triển vọng tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Ở trong nước còn nhiều khó khăn, thách thức do chịu tác động kép cả từ các yếu tố bên ngoài và những hạn chế bất cập nội tại của nền kinh tế.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký quyết định phê duyệt chiến lược quốc gia về phòng chống tác hại của thuốc lá đến năm hai nghìn ba mươi.
mục tiêu cụ thể giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Giảm tỷ lệ sử dụng thuốc lá trong nhóm nam từ 15 tuổi trở lên xuống dưới 39%, nhóm nữ từ 15 tuổi trở lên xuống dưới 1,4.
Giảm tỷ lệ tiếp xúc thụ động với khói thuốc lá tại nơi làm việc xuống dưới 30%, tại nhà hàng xuống dưới 75%, tại quán bar, cà phê xuống dưới 80%, tại khách sạn xuống dưới 60%.
Ngăn ngừa việc sử dụng các sản phẩm thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng, shisha và các sản phẩm thuốc lá mới khác trong cộng đồng.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất thí điểm sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 tại các cảng hàng không từ ngày 1 tháng 6 đến hết ngày 1 tháng 8.
Theo đó, khi hành khách sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 đi tàu bay, nhân viên check-in, nhân viên kiểm tra an ninh hàng không kiểm tra trực quan tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của hành khách.
Đặc biệt, việc thí điểm này chỉ dành cho hành khách tự nguyện cùng nhân viên hàng không tham gia thí điểm tự nguyện sử dụng điện thoại và tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của mình vào việc thí điểm.
Ngoài ra, nhân viên hàng không tham gia thí điểm cam kết không sử dụng thông tin hành khách vào mục đích trái pháp.